Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 5.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tổ chức cho các tổ đại biểu đi tiếp xúc cử tri.
Tại 6 xã thuộc 6 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Tại các điểm tiếp xúc, đại biểu Quốc hội tỉnh đã thông báo trước cử tri dự kiến nội dung.
Chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, kỳ họp dự kiến diễn ra từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6 tại thủ đô Hà Nội.
Tại kỳ họp, Quốc hội sẽ quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Xem xét, quyết định thông qua 7 dự án luật và cho ý kiến vào 9 dự án luật cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Cử tri tỉnh Hà Nam bày tỏ sự tin tưởng đối với Đảng, Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Đồng thời kiến nghị giải quyết nhiều vấn đề bức xúc tại địa phương.
Các ý kiến kiến nghị của cử tri đã được các đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam lắng nghe.
Tiếp thu và hứa sẽ tổng hợp gửi đến các cấp ngành chức năng xem xét, giải quyết và trình Quốc hội tại kỳ họp sắp tới.